Huyện Phúc Thọ, Hà Nội, bị công an bắt giữ để điều tra hành vi hiếp dâm.
Bằng biện pháp nghiệp vụ tại cơ quan công an, Hùng tiếp tục khai nhận mình là thủ phạm giết chết.
Hai cháu bé gái cùng thôn bị mất tích cách đây vài tháng và chôn trong vườn nhà.
Khai quật tại vườn nhà của đối tượng, cơ quan chức năng đã phát hiện hai thi thể.
Được cho là hai cháu bé xấu số.
Vụ việc trên trùng khớp với thông tin gia đình nạn nhân trình báo với công an xã.
Việc hai bé gái mất tích vào hồi tháng 5 năm.
Đây là khu vực mà đối tượng Hùng khai báo đã chôn hai cháu bé.
Mỗi cháu bé bị chôn vào một hố cách nhau khoảng 1 mét trong vườn.
Mọi người trong xã bàng hoàng khi phát hiện vụ việc.
Tôi sinh ra đến giờ, từ khi tôi biết là đến bây giờ tôi chưa thấy cái vụ việc nào mà tàn ác như cái vụ này.
Khủng khiếp nào?
Rồi chúng tôi thấy đau xót cho các cháu.
Tại vì tôi cũng là người trong họ của các cháu. Tôi thấy rất là đau xót, thương cảm.

Chưa thấy cái vụ nào man dợ như cái vụ này. Đấy.
Tất cả cái tâm lý nó chôn tất cả mọi người trong đây.
Nói chung quá bất bình.
Đấy, vì cái sự này nó cả một cái gia đình tính chất.
Cái đủ là cái máu lạnh.
Sáng ngày 21 tháng 11, dù chưa có kết quả giám định ADN.
Nhưng gia đình hai cháu Nguyễn Thị Trang sinh năm 2007.
Và em họ là Tạ Thu Trang sinh năm 2006.
Cùng ở xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đã nhận thi thể hai cháu và mai táng theo phong tục.
Tháng không vẫn nhớ đến cỏ keo.
Đẻ người ra.
Nó đẻ mình còn trông nom nó thế nọ như giờ.
Người có ngon lắm, người không.
Đi học về chào ông bà tử tế.
Đi ở đây không biết.

Các thầy cô, anh em.
Nội ngoại trưởng lên.
Chuyển thành ở thôn ở xã.
Công an huyện Phú Xuyên.
Tiếp tục đấu tranh lấy lời khai của đối tượng Hùng.
Để làm rõ vụ việc.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương phối hợp.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ giám định.
Để xác minh làm rõ tung tích, danh tính các nạn nhân.
Có phải là hai cháu bé?
Được gia đình báo là đã mất tích.
Tại xã Khai Thái hay không.